Tiếp đồng chí Nguyễn Thành Phát, tỉnh trưởng tỉnh Vân Nam Trung Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Vân Nam là tỉnh giáp biên giới Việt Nam, có vai trò rất quan trọng trong tổng thể quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Chuyến thăm này có vai trò quan trọng trong thúc đẩy hợp tác quan hệ hai bên, nhất là giữa Vân Nam với các biên giới Việt Nam.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh vai trò quan trọng của hành lang hợp tác kinh tế Việt Nam Vân Nam.
Thủ tướng đề nghị hai bên cần bàn kỹ các giải pháp để thúc đẩy thương mại song phương lớn hơn nữa.
Tạo những đột phá mới, trong đó cần thực hiện tốt việc phát triển hành lang Côn Minh Hà Nội, Hải Phòng.
Để làm hình mẫu cho các địa phương khác của hai bên.
Tỉnh trưởng Vân Nam Nguyễn Thành Phát cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Bày tỏ sự phấn khởi vì Vân Nam nằm trong hành lang hợp tác kinh tế với các địa phương của Việt Nam.
Đồng chí mong muốn hai bên tăng cường phát triển hợp tác kinh tế thương mại, nỗ lực đưa kim ngạch thương mại song phương.
Phát triển mạnh mẽ hơn nữa, thúc đẩy phát triển chính ngạch, phát triển vận tải đường sắt.
Mong muốn các địa phương biên giới Việt Nam tăng cường hợp tác du lịch mạnh mẽ với Vân Nam.